Nhưng giờ đây, máy ozone lại đang bị đem ra mổ xẻ vì những thông tin cho rằng loại máy này có thể gây ngộ độc cho người dùng và làm tăng khả năng gây ung thư vòm họng.
Thông tin này đang gây hoang mang dư luận, khiến nhiều người e ngại và đặt ra câu hỏi về năng lực quản lý chất lượng các sản phẩm tiêu dùng hiện nay.
Đặc biệt là các sản phẩm liên quan mật thiết tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Lo ngại tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, thuốc bảo quản, thuốc tăng trọng trong gia súc.
Bà Nguyễn Thị Lê Hà đã sắm chiếc máy ozone này để phục vụ việc nội trợ.
Với kỳ vọng loại bỏ độc tố, nấm mốc, thuốc bảo vệ thực vật trên rau củ và khử độc trên thịt để loại bỏ bớt tồn dư thuốc kháng sinh. Cô thấy là bây giờ rau cỏ nó thuốc trừ sâu.
Tuy nhiên, trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Văn Khải, người được mệnh danh là ông già ozone về những nghiên cứu của mình.
Thì máy ozone thực sự không thần kỳ như vậy.
Theo tiến sĩ Khải, cơ chế hoạt động của máy ozone là sản sinh ra các liên kết oxy thông qua quá trình ion hóa điện tử.
Những thông tin này đã làm người tiêu dùng băn khoăn, đặt câu hỏi về khả năng quản lý chất lượng sản phẩm của các cơ quan chức năng. Chắc chắn là người dân rất là.
những thông tin này đã làm người tiêu dùng băn khoăn đặt câu hỏi về khả năng quản lý chất lượng sản phẩm của các cơ quan chức năng